Thưa quý vị, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Đơn vị này đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với Phan Thanh Hoàng, chú tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội giết người.
Trước đó như INTV đã đưa tin, Phan Thanh Hoàng và một bạn gái sinh năm 2003.
Ở huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, có quan hệ tình cảm nhưng đã chia tay.
Chị này đến tỉnh Bắc Ninh làm việc và đã quen, có quan hệ tình cảm với người khác.
Do ghen tuông, Phan Thanh Hoàng đã đến Bắc Ninh và dùng dao đâm hai người này.
Khiến cô gái tử vong, còn chàng trai thì bị thương nặng.
Lực lượng công an đã phong tỏa hiện trường, bắt giữ Phan Thanh Hoàng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi của.